Khác nhau giữa các sản phẩm hoặc từ lô này sang lô khác. Các sản phẩm được tiếp thị dưới dạng thực phẩm chức năng bị phát hiện có thành phần thuốc ẩn thường không tuân thủ hầu hết các thực hành sản xuất tốt hiện hành, được thiết kế để đảm bảo chất lượng và an toàn của sản phẩm.